Thưa quý vị và các bạn, làng nghề bánh chưng bờ đậu thuộc xã Cổ Lũng, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Ra đời đã gần 60 năm. Đây là một trong năm làng nghề bánh chưng nổi tiếng nhất khu vực miền Bắc.
Trước đây bà con làng Bờ Đậu sinh sống chủ yếu bằng làm nông nghiệp, trồng lúa, trồng chè.
Nhưng từ khi làng nghề ra đời đã giúp đời sống vật chất và tinh thần của người dân ngày một nâng cao.
Bờ Đậu, hay trước đây còn gọi là Bò Đậu, là làng bánh chưng nổi tiếng.
Đã tồn tại và phát triển tại xã Cổ Lũng, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Từ những năm 50 của thế kỷ trước đến nay.
Cách thành phố Thái Nguyên 7 km, nằm dọc hai bên đường quốc lộ 3, nối Hà Nội, Thái Nguyên, Bắc Kạn.
Đây chính là điểm thuận lợi để giúp làng nghề phát triển và đưa tiếng vang của làng nghề bánh chưng bờ đậu.
Tới nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Hiện nay là thu nhập của làng nghề là bình quân cao gấp 3 đến 4, 5 lần của người dân địa phương.
Cho nên vậy là cái công tác trọng tâm chỉ đạo hỗ trợ cho làng nghề phát triển là đã sự quan tâm thường xuyên của thường trực Đảng ủy cũng như là Ủy ban dân.
Bằng cách là hỗ trợ cho các khuyến công và cũng như là hỗ trợ cho cái việc phát triển, thực hiện các cái nội dung mà để cho làng nghề phát triển.
Được biết, người đầu tiên làm và bán bánh chưng bờ đậu là cụ.
Nguyễn Thị Đấng.
Theo các cụ cao tuổi của làng kể lại, quán bánh chưng của cụ Đấng trước kia nằm đơn sơ dưới gốc phượng thuộc xóm Bờ Đậu, nhưng lúc nào cũng đông khách.
Khách đến ăn rồi tấm tắc khen ngon. Nhờ bán bánh mà cụ nuôi cả gia đình và lo cho 6 người con ăn học, trưởng thành.
Đến khi về già, cụ truyền lại nghề cho các con duy trì và phát triển.
Trải qua thời gian, thấy nghề làm bánh đem lại cuộc sống no đủ.
Sung túc hơn, nhà này bắt trước nhà kia làm bánh rồi đem bán.
Từ đấy, nghề làm bánh chưng được nhân rộng ra cả làng.
Sản xuất và bán bánh chưng này thì đã đem lại rất nhiều lợi nhuận cho đời sống và cho nhân dân của chúng tôi.
Đặc biệt là việc nâng cao đời sống của nhân dân.
Từ những gia đình làm nghề bánh chưng trước đây chỉ là nhà tranh vách nứa thôi, nhưng hiện nay đã có nhà cao tầng.
Thế rồi là từ nghề bánh chưng người ta đã nuôi dạy con cái trưởng thành, học hành đỗ đạt trong các trường.
Có tên tuổi của đất nước mình.
Thế và đời sống kinh tế thì dần dần được nâng lên rất là nhiều.
Đặc biệt, những ngày cận Tết Nguyên đán, khi đến làng Bờ Đậu, không khí càng trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Bởi hơi nóng từ những nồi luộc bánh bốc lên nghi ngút đã đem theo hương thơm của bánh chưng tỏa ra.
Đậm đà như níu giữ lòng người ở lại mỗi khi ngang qua làng.
Để chuẩn bị cho đợt hàng Tết Nguyên đán.
Mậu Tuất 2018 năm nay, nhiều gia đình tại Bờ Đậu đã chuẩn bị lá dong, gạo nếp, đậu xanh, thịt lợn và các gia vị từ nhiều tháng nay.
Cho thấy rằng là cô đang rửa lá như này để gói bánh chưng. Vậy thì trong bánh chưng bờ đậu của mình ý, thì cái lá được lựa chọn như thế nào ạ?
Nếu mà bánh chưng để mà ngon ấy thì lá thì nó là lá trên rừng.
Khi mà mình tước lá, mình phân loại ra thì mình phải phân loại.
Ví dụ như lá bọc gạo là phải để là cái lá đánh tẻ.
Cái màu xanh của nó rất là đẹp và nó tươi mà nó đều màu xanh như này, nó không bị màu vàng và không bị già quá, thì khi cháu bọc vào cái bánh thì cái màu xanh của cái diệp lục lá này nó sẽ ngấm vào với gạo trắng của mình, thì là cái nó bóc cái bánh ra nó tạo thành cái bánh rất là xanh đẹp.
Mình phải có sự chọn và sự xếp riêng cho từng cái lớp mà tiếp xúc với cả gạo nếp.
Khi mà mình tước lá là mình phân loại nó.
Khi mà rửa xong này là mình sẽ để ráo hay lau luôn hả cô?
Không, mình rửa xong này mình bó gọn nó vào, xong mình chống nó lên cho nó khô.
Độ khoảng 3-4 ngày khô lá thì nó cái lá nó dẻo lá thì mình gói nó không đỡ bị giòn lá thì nó dễ, nó không hay bị rách lá.
Hiện nay thì mình đang lấy lá này chủ yếu từ những nguồn nào ạ?
Tầm cuối năm Tết này là cô đặt lá cả ở La Gì cũng phải đặt, ở Ba Bể cũng có một chỗ lấy lá.
Rồi chợ Đồn cũng có chỗ lấy lá.
Như gia đình nhà cô thì chủ yếu là cô lấy lá ở La Gì mới lấy lá ở Ba Bể.
Lúc nào mình nhu cầu của mình nhiều mình đặt người ta lấy nhiều.
Nhu cầu của mình lấy nhiều thì như cái dịp vừa rồi này, cô đặt ở trên đấy, cô đặt được khoảng 10 vạn lá thì người ta sắp xếp, người ta mang về cho mình.
Tuy bánh chưng bờ đậu cũng làm từ lá rong, gạo nếp, đậu xanh, thịt lợn, nhưng lại có nét độc đáo riêng.
Bởi gạo nếp để gói bánh phải là gạo nếp thuần chủng, hạt gạo mẩy tròn, trắng tinh.
Và lá dong phải là lá lấy từ trên rừng về thì lúc gói bánh mới cho mùi thơm đặc trưng của núi rừng Thái Nguyên.
Và khi chọn lá cũng phải chọn lá bánh tẻ có màu xanh tươi, độ dày và bản lá vừa phải, không được dùng lá quá xanh hay quá nhạt, quá to hay quá bé và cũng không dùng lá quá già hay quá non.
Cháu thấy nguyên liệu ở đây thì gồm có đậu đã được đồ chín và thịt ba chỉ. Vậy thì cái việc chọn lựa nguyên liệu của mình thì có nét riêng gì không ạ?
để làm nên được cái nét đặc nét riêng

cái bánh trưng bờ đậu cho nó ngon thì nói chung là cái gì cũng phải ngon
Ví dụ như là thịt là phải chọn thịt là cũng là thịt ngon.
Đậu thì đậu vàng lòng như đỗ nhỏ hạt mà lòng vàng. Đấy.
Gạo nếp thì cũng phải chọn gạo nếp cái hoa vàng hoặc là nếp cái vải.
Ở rất nhiều nơi thì đậu được làm bằng đậu sống ấy. Vậy thì vì sao mà ở mình lại chọn đậu chín và cái cách làm của đậu như thế nào? Trước.
Hết là mình ngâm đỗ xong mình đãi vỏ nó sạch, xong bắt đầu là đãi sạch đi xong cho vào nồi nấu, nấu như là nấu cơm nếp.
Mình cho gia vị muối, súp, hạt tiêu.
Nó cứ chín, nó khô, nó vừa tầm thì là mình cho vừa nước thôi.

tại sao mình lại chọn xe lẫn này và nó có thể làm được không
Nếu mà thịt để làm bánh chưng ấy thì mình cứ chọn cái phần thịt ba chỉ.
Phần nhiều mỡ hơn thì nó bánh chưng nó sẽ ngon.
Chứ nếu mà bây giờ mà mình mà chọn bánh chưng nhiều lạc ấy thì nó không bùi cho ra cái bánh chưng mà nó sẽ khô bánh.
Ở đây cô cứ lấy thịt đảm bảo ở chợ có kiểm định hẳn hoi.
Cháu thấy rằng là thịt ở đây mình đã được sơ chế rồi ạ. Vậy thì cái công đoạn để mình sơ chế cái miếng thịt như thế nào? Mình lấy thịt về thì mình.
Rửa sạch đi, xong cho lên luộc.
Luộc mình đổ hết cái nước của thịt nó đi, nó để cho nó sạch và nó an toàn thực phẩm tốt hơn.
Rồi là mình thái nó ra.
Ướp gia vị thì cũng ướp hạt tiêu Bắc.
Thảo quả với lại muối. Cái miếng thịt này sẽ được ướp trong bao lâu để có thể nó ngấm được gia vị?
Và Cáo thấy là cái miếng này này nó đang để là một miếng duy nhất thôi. Thì.
Nó có tạo cái hương vị ngậy hơn so với các bánh khác hay không?
Mình thái thịt để mình làm bánh thì mình lên thái thành một miếng.
Cái miếng thịt nó to thì nó sẽ đậm đà hơn.
Thế và mình ướp gia vị thì mình làm cái này thì mình không thể buổi sáng mình không thể lấy sớm được.
Thì mình cứ ướp một ngày.
Sau khi mà làm những cái nhân này xong rồi á thì chúng ta sẽ bước tiếp theo sẽ là gì ạ?
Sau khi mình lắm nhân xong thì bước tiếp theo là mình sẽ bắt đầu đi gói bánh.
Bây giờ cô cháu mình xong rồi đi gói bánh.
Vâng ạ.
Khi mà gói bánh này thì mình sẽ có những cái công đoạn như thế nào ạ?
Bánh là thường là gói thành hai lớp lá.
Ví dụ như cô đang gói đây là lớp lá thứ nhất là cần có hai cái lá.
Gói nửa trăm.

mỗi một cái bánh là cần có bốn cái lá

Cái bánh là cần có 4 cái lá. Cháu đang thấy cô đây là ngửa cái mặt làm gân này lên ạ. Vì sao mình chọn mặt gân chứ không phải cái mặt bóng kia ạ? Đấy.
Chọn lá để bọc gạo thì chọn cái lá bánh tẻ và cho cái mặt xanh nó áp sát vào với gạo thì nó sẽ đẹp.
Đẹp bánh hơn.
Thế còn là gói mè lượt ngoài ấy.
Thì cái mặt trắng này nó phải ra ngoài nó mới sạch.
Hết bánh. Sau khi bánh được gói xong thì mình sẽ luộc trong bao nhiêu tiếng là để thu được thành phẩm?
Luộc sau 10 tiếng đến 10 đến 12 tiếng đồng hồ là được.
Bánh chưng bò đậu của mình nó có khác biệt gì so với bánh chưng nơi khác ạ?
Nó có một cái hương vị khác với tất cả mọi nơi.
Cô nói đơn giản ví dụ như là cái nguồn nước của bọn cô ở đây nhá, luộc ra cái bánh nó rất là tươi, nó sáng cái bánh.
Thế nhưng mà nếu mà.
đây là người
Nguồn nước tự nhiên được thiên nhiên ưu đãi.
Nhờ cái làm bánh chưng này thì các nguồn thu của gia đình nhà mình cũng như đời sống gia đình đã hỗ trợ như thế nào?
Nhờ cái nguồn bây giờ có làng nghề, nó có cái làng nghề bánh chưng như này thì nó cũng có ổn định đủ việc làm cho bản thân gia đình nhà mình.
Và cho một số những bà con lân cận hàng xóm.
Thu nhập gia đình thì nó cũng ổn định kinh tế.
Cũng đi lên một tí.
Trung bình mỗi chiếc bánh chưng bờ đậu.
được bán với giá giao động từ hai mươi đến bốn mươi nghìn đồng

Mỗi ngày, một hộ gia đình nơi đây có thể xuất bán ra thị trường khoảng 150 chiếc bánh.
Đặc biệt ngày Tết, khi nhu cầu tăng cao thì có thể xuất tới 800 đến 1.000 chiếc một ngày.
Nghề bánh chưng không những giúp nhiều gia đình phát triển kinh tế, nâng cao đời sống thu nhập mà còn tạo công ăn việc làm cho nhiều người.
Nhất là người đã hết độ tuổi lao động.
Đây là công việc phù hợp với.

Và đem lại thu nhập ổn định.

Trung bình mỗi tháng thu nhập ở đây thì một ngày thì là gia đình trả cho được 200 một ngày.
Đấy, cũng chỉ làm từ 8 đến 9 tiếng thôi.
Nói chung là nó cũng phù hợp với sức khỏe.
Từ lâu, bánh chưng đã trở thành nét văn hóa ẩm thực riêng của người Việt Nam.
Nhưng để xây dựng, gìn giữ và phát triển được một làng nghề thì là điều cần được quan tâm hơn cả.
giả.
Và làng nghề Bờ Đậu.
Cũng đón nhận được nhiều sự quan tâm của các đoàn thể, trường học, khách tham quan trong và ngoài nước đến để mua bán và trải nghiệm.
Tôi rất muốn là ngoài cái học văn hóa thì các em đến học cái kỹ thuật ấy, thì các em phải hiểu được văn hóa Việt Nam.
Vì là đây là cái phần lớn các em học ở đây sau 5 năm các em coi đây là quê hương thứ hai.
Chúng tôi tổ chức đưa các em đi thăm một vài nơi tại Hà Nội, tại Thái Nguyên, rồi những cái giới thiệu những cái nét truyền thống của Việt Nam. Tại Việt Nam.
và chúng tôi tổ chức đưa các em đi thăm một vài nơi tại hà nội tại thái nguyên rồi giới thiệu những nét truyền thống của việt nam
tại việt nam tôi cũng được thưởng thức nhiều lần bánh chưng nhưng đây là lần đầu tiên tôi được trải nghiệm gói bánh